Tập trung ở vùng núi của phía Bắc. Trời nhiều mây, âm u kèm mưa vừa mưa to nên mức nhiệt ở khu vực này chỉ khoảng từ 29 đến 32 độ.
Tại Hà Nội cũng như các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, do ảnh hưởng hoạt động của đới gió Tây Nam.
Nên mưa chủ yếu xảy ra rải rác vào buổi chiều và tối, nên nhiệt trong ngày giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Do đới gió Tây Nam hoạt động không mạnh nên hiệu ứng phơn chỉ gây ra nắng nóng cục bộ.
Cho khu vực vùng núi các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này duy trì ngưỡng 33 ba mươi sáu độ.
Các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 31 đến 34 độ.
Gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình nên trên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa rông chỉ xảy ra rải rác và tập trung vào giai đoạn chiều tối.
Trong ngày trời có nắng với mức nhiệt độ khá ổn định, 31 ba mươi bốn độ cho khu vực Nam Bộ.
Và 29 ba mươi hai độ cho khu vực Tây Nguyên.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển.
Huyện đảo Hoàng Sa, phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng, gió hoạt động ở cường độ trung bình.
Riêng khu vực Bắc của Vịnh Bắc Bộ cần đề phòng mưa rào và dông rải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, trong đó có cả huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác tập trung ở phía Nam.
Thời tiết nhìn chung không gây cản trở nhiều để các hoạt động lưu thông hàng hải.
Và đánh bắt cá của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.